Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng. Trong thời gian thăm Việt Nam, Thống tướng Min Aung Hlaing sẽ có hội kiến với Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Chào xã giao Chủ tịch Quốc hội và dự lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, trong số các lãnh đạo doanh nghiệp APEC đang hiện diện tại Việt Nam.
Có tới 44% cho biết có kế hoạch tăng cường đầu tư vào Việt Nam trong năm tới.
Đây là thông tin trong báo cáo kinh doanh xuyên lãnh thổ trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Năm 2019-2020 vừa được công ty kiểm toán hàng đầu thế giới PwC công bố.
Mức độ tự tin về tăng trưởng doanh thu của các lãnh đạo doanh nghiệp Việt Nam đạt mức cao nhất 5 năm qua.
Với 49% trả lời rất lạc quan về tăng trưởng doanh thu trong năm tiếp theo so với chỉ số trung bình trong khối APEC là 34.
Kết quả khảo sát cho thấy các lãnh đạo doanh nghiệp Việt Nam có mức độ ưu tiên đáng kể tới phát triển công nghệ.
Cũng như trang bị nguồn nhân lực, những kỹ năng cần thiết.
Để doanh nghiệp duy trì năng lực cạnh tranh trên thị trường.
Điều này cũng phù hợp với xu thế trên toàn cầu hiện nay.
Khoảng 80% các nhà lãnh đạo doanh nghiệp Việt Nam nhìn nhận phát triển công nghệ là ưu tiên chiến lược.
Đây là tín hiệu khả quan khi đa số các lãnh đạo có kế hoạch tăng phân bổ ngân sách.
Đặc biệt cho tích hợp dữ liệu và hệ thống cũng như đẩy mạnh phát triển các kỹ năng số trong 2 năm tới.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, trong năm 2019, thành phố dự kiến thu hút được khoảng 8 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Bằng 101% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó, các dự án đầu tư nước ngoài được cấp mới giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Có 1.200 dự án với tổng vốn đầu tư đạt 1,85 tỷ usd, tăng 13% số dự án cấp mới.
Và bằng 224% vốn đầu tư so với cùng kỳ.
Thành phố cũng có 300 lượt dự án được điều chỉnh giấy chứng nhận đầu tư, giấy phép đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Với số vốn tăng thêm đạt 850 triệu usd, bao gồm các dự án tăng và giảm vốn.
Cùng với đó, thành phố chấp thuận cho 5.500 trường hợp nhà đầu tư nước ngoài.
Thực hiện thủ tục để được góp vốn, mua cổ phần, mua lại phần vốn góp của doanh nghiệp trong nước.
Với vốn góp đăng ký tương đương 5,3 tỷ đô la Mỹ.
Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Về việc cấm phương tiện giao thông qua lại cửa khẩu Lào Cai, Hà Khẩu.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, cấm phương tiện giao thông qua cửa khẩu này.
Giờ ngày 1 tháng 1 năm 2020 sẽ cấm các phương tiện giao thông qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu.
Chỉ duy trì chức năng xuất nhập cảnh và kiểm soát người và khách du lịch qua lại cửa khẩu này.
Lý do ngừng lưu thông các phương tiện giao thông qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu.
Do Ban Quản lý Khu Kinh tế Lào Cai nhận được thông báo của phía huyện Hà Khẩu, Trung Quốc.
Về việc sửa chữa, cải tạo nhà kiểm soát liên ngành tại cửa khẩu Nậm Thi, Lào Cai.
Huyện Hà Khẩu cũng đề nghị Ban Quản lý Khu Kinh tế Lào Cai thông báo cho các đơn vị liên quan.
Và cư dân biên giới ủng hộ việc cải tạo, nâng cấp nhà kiểm soát liên ngành tại cửa khẩu Nậm Thị.
Trước tình trạng ô nhiễm bất thường tại khu vực cảng biển khu kinh tế Dung Quất, biển Quảng Ngãi.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra và phát hiện nhà máy chế biến.
Xuất khẩu dăm gỗ xả thải trực tiếp ra vùng biển cảng Dung Quất.
Kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hào Hưng, trụ sở tại xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Thuộc khu kinh tế Dung Quất, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện đơn vị này xả nước thải trực tiếp.
Từ nhà máy ra vùng biển.
Ghi nhận ban đầu của đoàn kiểm tra, lượng hàng tồn dăm gỗ kết hợp mưa lớn kéo dài cuối tháng 11 vừa qua.
Khiến nước dỉ dăm gỗ ứ đọng tràn ra biển.
Công ty Hào Hưng chưa xây dựng hệ thống thoát nước mưa riêng cho khu vực bãi chứa dăm.
Lắng lọc, xử lý sơ bộ trước khi đấu nối vào hệ thống thoát nước chung của phân khu công nghiệp Sài Gòn Dung Quất.
Theo kết quả quan trắc ban đầu, mẫu nước tại khu vực ô nhiễm có chỉ số nhu cầu oxy hóa học.
Độ màu, nhu cầu oxy sinh hóa vượt mức cho phép.
Hiện ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 18 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Mờ Rắc.
Đang tiếp tục đo đạc kiểm đếm, khám nghiệm hiện trường một vụ phá rừng quy mô lớn xảy ra.
Ở vùng giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và tỉnh Khánh Hòa.
Như vậy, liên tiếp thời gian gần đây, các vụ phá rừng nghiêm trọng được các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk phát hiện và xử lý.
Khu vực phá rừng xảy ra tại tiểu khu 819A thuộc thôn Sông Trò, xã Cư San, huyện Madarak, tỉnh Đắk Lắk.
Tại hiện trường, nhiều cây gỗ tự nhiên đã bị khai thác và vận chuyển đi.
Mở rộng kiểm tra hiện trường, tổ công tác phát hiện bên địa phận xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Có một bãi tập kết gỗ lậu lớn và 10 đối tượng lâm tặc đang ở trong một lán trại gần đó.
Tỉnh Đắk Lắk, đặc biệt là địa bàn huyện M'Đrắk, Ea Kar thì trên các lâm trường mà tiếp giáp với lại tỉnh Khánh Hòa thì liên tục có một số các cái nhóm đối tượng lâm tặc thì vào rừng khai thác lâm sản trái phép. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh, phòng PC03 đã tiến hành lập kế hoạch trinh sát. Thì phòng PC03 đã phối hợp với công an huyện M'Đrắk.
Tiến hành truy quét và mật phục truy bắt được 10 đối tượng lâm tặc là người địa phương của huyện Ninh Tây của tỉnh Khánh Hòa.
Ngay sau khi phát hiện các đối tượng phá rừng, lực lượng công an đã vây bắt được nhóm đối tượng này.
hai đối tượng cầm đầu là nguyễn phước khánh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín và nguyễn khắc lợi sinh năm một nghìn chín trăm tám

Cả hai đã thuê 8 đối tượng khác vào khu vực giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa để khai thác gỗ xẻ hộp.
Và điều khiển xe độ chế vận chuyển gỗ về bán cho những người làm xây dựng tại thị xã Ninh Hòa.
Trước đây là em là nghề em làm nông rẫy, sau thấy việc đi phá rừng kinh doanh có nhiều lợi nhuận.
Nên em mới về, em và các anh em lên phá rừng ở khu vực Cư San.
Trước đây á thì tụi em lên làm có làm một chuyến, vừa rồi mưa bão là tụi em về.
Rồi sau mưa bão.
Xong đó là nắng ráo lên mấy ngày là em lên đây là em làm.
Đây được 4 ngày, thủ đoạn của tụi em là lên đây cái khu rừng vắng là tụi em lên đây khai thác.
Qua quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định hơn 24 mét khối gỗ đã được các đối tượng khai thác đưa về bãi tập kết.
Các đối tượng thường lợi dụng các khu rừng núi hoang vu, vắng vẻ và những nơi lực lượng quản lý bảo vệ rừng ít tuần tra.
Để khai thác gỗ trái phép rồi vận chuyển về xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa bán cho người làm nghề xây dựng để trục lợi bất chính.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng trong ngày 18 tháng 12, Hạt Kiểm lâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt.
Và Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng báo cáo vụ việc phá rừng tại tiểu khu 162B thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Theo đó, vụ việc xảy ra tại dự án xây dựng khu điều dưỡng, nghỉ dưỡng, an dưỡng tiêu chuẩn quốc tế.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức chủ đầu tư.
Tại vị trí trên, chủ đầu tư đã cho săn ủi, tác động trên diện tích hơn 4.200 m2 rừng phòng hộ, trạng thái rừng thông hỗn giao.
Trong khi diện tích được cấp phép xây chỉ có một.
Tại hiện trường, chủ đầu tư đã phá toàn bộ số cây tạp dưới tán rừng thông.
Số cây bị phá này có đường kính gốc từ 6 cm đến 18 cm, dài từ 5 đến 12 m.
Căn cứ với hiện trạng rừng liền kề thì cây tạp hỗn giao với rừng thông bị san ủi có mật độ khoảng 1.700 cây trên 1 hectare.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, chỉ huy trưởng đội thi công cầu Hòa Bình 2 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn và xây dựng Trung Chính cho biết.
Hồi 16 h ngày 18 tháng 12, khi đang thi công thì tại mố cầu tạm số 2 đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong và ba người bị thương.
Nạn nhân tử vong được xác định là anh Phan Văn Quyền, sinh năm 1990, quê ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Ba công nhân khác bị thương nhẹ.
Cầu Hòa Bình 2 được khởi công từ ngày 4 tháng 11 năm nay do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình làm chủ đầu tư.
Công trình do liên danh các nhà thầu thi công, gồm liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn và xây dựng Trung Chính.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Lâm Việt, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại kỹ thuật điện và xây dựng Hà Nội.
Công trình có tổng mức đầu tư trên 590 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Còn tại Hải Phòng, tối ngày 18 tháng 12 đã xảy ra cháy tại xưởng đế giày có diện tích trên 1.000 m2 của nhà may Liên Thuấn.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng tại phường Hải Thành, quận Dương Kinh.
Thời điểm xảy ra cháy có khoảng 200 công nhân lao động đang sản xuất tăng ca và đã kịp thời di rời khỏi vụ cháy.
Lãnh đạo thành phố Hải Phòng đã kịp thời điều động 12 xe chữa cháy và hơn 200 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy để chống cháy lan sang các nhà xưởng bên cạnh.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, lửa đã được khống chế. Sự việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục khắc phục, làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Theo nhận định của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lượng mưa năm nay ít hơn so với cùng kỳ hàng năm từ 10.
Dự báo tình hình khô hạn và xâm nhập mặn sẽ xuất hiện nhanh.
Trước mắt tại khu vực rừng tràm U Minh Hạ sẽ gặp nhiều khó khăn trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô năm 2019.
Trong đó lâm phần rừng tràm U Minh Hạ đang quản lý gần 60.000 hectare.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ gần 25.000 hectare, nằm trên địa giới hành chính ba huyện U Minh, Trần Văn Thời và Thới Bình.
Đến thời điểm này, các cống đập trên lâm phần đã được khép kín toàn bộ.
Gồm 8 đập lớn và hàng chục đập nhỏ.
Nhưng hiện nay do hạn hán xuất hiện sớm, lượng nước đang sắp cạn nhanh.
Ngay từ đầu năm, đơn vị đã xây dựng phương án kế hoạch phòng cháy chữa cháy rừng, trình cấp trên phê duyệt.
Theo đó, tăng cường họp dân tuyên truyền, giáo dục trong cộng đồng dân cư về luật bảo vệ và phát triển rừng.
Đồng thời thực hiện ký cam kết chương trình phối hợp phòng cháy chữa cháy rừng của các hộ dân nhận khoán đất rừng.
Cùng với các địa phương, đơn vị chủ rừng và các đơn vị thuê đất trồng rừng trên địa bàn.
Thông tin từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi tỉnh Quảng Nam vừa cho biết.
Thời gian qua do lượng mưa trên địa bàn tỉnh bị thiếu hụt so với cùng kỳ nhiều năm.
Đã dẫn đến hạ du của hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn bị nhiễm mặn nghiêm trọng.
Theo số liệu đo đạc nồng độ mặn lúc 16 h ngày 17 tháng 12 tại cầu Tứ Câu là 1,2 phần nghìn.
Tại bể hút trạm bơm Tứ Câu là 0,5 phần nghìn. Đến 1 giờ ngày 18 tháng 12 đã lên đến 1,5 phần nghìn.
Trong những ngày tới, nguồn sông Vu Gia, Thu Bồn không cải thiện thì mặn xâm nhập mạnh đến bể hút trạm bơm Vĩnh Điện.
Trước tình hình trên, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi tỉnh Quảng Nam.
đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân thị xã Điện Bàn và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam.
Về tổ chức thực hiện đắp đập tạm ngăn mặn Tứ Câu trên sông Vĩnh Điện và hoàn thành trước ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Đồng thời đề nghị các chủ đầu tư vận hành hợp lý các thủy điện phía thượng nguồn để bảo đảm nguồn nước.
Phục vụ công tác gieo xạ vụ lúa đông xuân 2019-2020 tại khu tưới thuộc hạ du sông Vu Gia, Thu Bồn.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết, hiện nay tổng lượng nước tích được trong các hồ thủy điện chỉ đạt 24,3 tỷ m ba.
Thiếu hụt khoảng 11,3 tỷ mét khối so với mực nước dâng bình thường.
Lượng nước tích được trong các hồ hiện nay quy ra điện là 10,49 tỷ kWh, thiếu hụt 4,82 tỷ kWh so với mực nước dâng bình thường.
Miền Bắc thiếu hụt 3,17 tỷ kWh, miền Trung thiếu hụt 1,2 tỷ kWh, miền Nam thiếu hụt 0,45 tỷ kWh.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, tính riêng trong giai đoạn mùa lũ năm 2000.
Tổng lượng nước về các hồ chứa chỉ đạt 69% so với giá trị trung bình nhiều năm, thậm chí nhiều hồ vẫn còn thấp hơn 50%.
Cùng với sự thiếu hụt nguồn nước, tần suất nước về các hồ chứa trong giai đoạn hiện nay vẫn tiếp tục kém.
Nhiều hồ tiếp tục có lưu lượng về thấp hơn trung bình nhiều năm.
Thậm chí còn đạt mức kỷ lục như các hồ trên lưu vực sông Hồng, sông Cả hay hồ A Vương, hồ Đại Ninh.
Tiếp theo chương trình.
Giá vé xe Tết Nguyên đán tăng từ 20 đến 60.
Bộ Y tế khuyến cáo không tự ý mua và dùng thuốc trị cúm A.
Thưa quý vị, thông tin về việc khan hiếm thuốc Tamiflu điều trị bệnh cúm AH1N1 đã làm cho nhiều người dân hoang mang, lo lắng.
Hiện dịch cúm A đang gia tăng khá nhanh, nhiều trẻ mắc bệnh.
Khiến thuốc Tamiflu bị đẩy giá lên khá.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân không nên mua thuốc trên mạng xã hội do tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro.
Tình trạng khan hiếm thuốc Tamiflu điều trị cúm AH1N1 đã diễn ra hơn một tuần nay tại Hà Nội.
Theo bảng giá kê khai tại Cục Quản lý Dược, thuốc Tamiflu 75 mg có giá gần 45.000 đồng một viên.
Tương đương 450.000 đồng một vỉ 10 viên.
Tuy nhiên, vì khan hiếm nên có nơi đã đẩy giá bán lên gấp nhiều lần.
Nhiều người vì lo lắng nên đã lên các trang mạng xã.
Để tìm mua thuốc.
Điều này tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ rủi ro bởi nguồn gốc, chất lượng thuốc sẽ không bảo đảm.
Điều quan trọng là thuốc Tamiflu chỉ được bán theo đơn của bác sĩ.
Và dùng theo chỉ định sau khi thăm khám, không được dùng tùy tiện.
Thuốc Tamiflu đã được cấp giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam, nhập khẩu theo nhu cầu thị trường.
Hiện đơn vị cung ứng vẫn còn một lượng nhỏ đảm bảo cung cấp theo hợp đồng đã trúng thầu vào các bệnh viện.
Ngoài ra, một đơn hàng nhập khẩu bổ sung Tamiflu sẽ sớm về Việt Nam phục vụ cho việc điều trị.
Chính vì thế, người dân không nên quá hoang mang lo lắng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các đơn vị vận tải hành khách tại bến xe miền Đông, miền Tây vừa thông báo sẽ tăng giá vé xe dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Theo đó, mức tăng từ 20 đến 60% so với ngày thường.
Tại bến xe miền Đông, mức phụ thu tăng giá vé Tết từ 20 đến 60% tùy thuộc vào từng tuyến đường cụ thể.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 năm 2020, tức ngày 12 tháng Chạp.
Dự báo Tết năm nay, lượng hành khách đi lại thông qua bến tăng khoảng 2% so với năm trước, tập trung từ ngày 22 đến 29 tháng Chạp.
Riêng bến xe miền Tây, do đặc điểm tuyến đường ngắn nên lượng khách tập trung nhiều từ ngày 27 đến 30 tháng Chạp.
Để bù chiều xe chạy rỗng trong dịp Tết, các đơn vị vận tải được kê khai tăng giá vé không quá 40.
Thời gian tăng trong 6 ngày, bắt đầu từ 4 ngày trước và 2 ngày sau Tết.
Để tăng cường quản lý công tác vận chuyển xử lý rác thải sinh hoạt trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị tập trung bảo đảm vận hành hệ thống thu gom xử lý rác.
Và công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố trong dịp Tết.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị cần bảo đảm công tác tiếp nhận, xử lý rác tại hai khu xử lý.
Nam Sơn huyện Sóc Sơn, Xuân Sơn thị xã Sơn Tây và các khu xử lý rác tại các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Sở Xây dựng chủ trì cùng đơn vị quản lý vận hành hai khu xử lý và các đơn vị có liên quan, xác định cụ thể khu vực tiếp nhận xử lý rác.
Bảo đảm tiếp nhận, xử lý kịp thời đầy đủ lượng rác thải trong tháng cao điểm, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Đối với khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, Ủy ban nhân dân thành phố giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình cấp nước, thoát nước và môi trường thành phố.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn khẩn trương hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng khu phía Bắc giai đoạn 2. Bàn.
Giao ngay phần diện tích đã giải phóng mặt bằng khoảng 5 ha thuộc khu phía Bắc giai đoạn 2 cho Sở Xây dựng để phối hợp các đơn vị đầu tư khẩn cấp hạng mục ô chứa, hoàn thành xây dựng trước tháng 4 năm hai.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã Sơn Tây chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân thành phố đối với việc bảo đảm vệ sinh môi trường, công tác vận chuyển xử lý rác thải trên địa bàn theo phân cấp quản lý và chức năng chủ đầu tư.
Tuyệt đối không để tình trạng ách tắc, chậm vận chuyển, đổ trộm, gây ra các điểm mất vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Đôn đốc đơn vị vệ sinh môi trường xây dựng phương án thu gom 100% rác thải phát sinh trên địa bàn, đồng thời bảo đảm các chế độ cho người lao động.
Ngày 18 tháng 12, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 19 của Ban Thường vụ Thành ủy về cuộc vận động.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Chỉ thị tuy mới ban hành một năm, nhưng bước đầu cũng đã tạo được bước chuyển mạnh mẽ trong nhận thức của người dân và cả hệ thống chính trị.
Nhiều địa phương đã có những cách làm hay để khuyến khích người dân phát hiện và tố giác các hành vi vi phạm luật môi trường.
Vận động xã hội hóa việc lắp đặt, bổ sung các camera an ninh kết hợp theo dõi giám sát về môi trường.
Cũng từ cuộc vận động đã xóa được 600 điểm đen về rác thải, hơn 1,4 triệu hộ gia đình đã ký cam kết thu gom rác.
Mô hình giữ gìn vệ sinh môi trường.
Phân loại rác tại nguồn đã góp phần giảm đáng kể việc vứt rác ra đường phố, kênh rạch và nơi công cộng.
Thưa quý vị, thời gian qua, chương trình Nâng bước em đến trường của Bộ đội Biên phòng đã tạo điều kiện cho các em nhỏ vùng biên được đến trường.
Đặc biệt chương trình này còn được thực hiện ở nhiều tỉnh giáp biên của nước bạn Lào và Campuchia.
Những việc làm ý nghĩa của chương trình thể hiện tính nhân văn sâu sắc, khắc họa hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Trong lòng bà con nhân dân, chính quyền địa phương ở hai bên biên giới của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Quang Sung là một học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở ấp Co Tờ Râu, huyện Kampong Trach, tỉnh Kampot, Vương quốc Campuchia.
Ước mơ đến trường của Sung tưởng chừng bị khép lại khi cha Quang Sung mất và mẹ em bị tai nạn cụt mất một tay.
Cảm thông hoàn cảnh của mẹ con Quang Sung, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Phú Mỹ, bộ đội biên phòng Kiên Giang đã vượt đường xá xa xôi.
Tìm gặp, giúp đỡ em về sách vở.
Các vật dụng cần thiết và hỗ trợ cho em.
Bản thân cháu cảm ơn rất nhiều là sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và bộ đội biên phòng.
Được sự giúp đỡ từ sách vở, gạo và những vật dụng cần thiết, bản thân cháu sẽ cố gắng học tập thật tốt.
Bản thân thực tế đi công tác địa bàn và gặp và tiếp xúc được hoàn cảnh của bé là rất khó khăn, nhà rất cực khổ.
Trời mưa là dột không còn một chỗ nào khô cả.
Bản thân đã báo cho cấp ủy, ban chỉ huy đồn để xem xét và hàng tháng thì đồn đã quyên góp lại tiền của tất cả các bộ để cho cháu là một tháng 500 ngàn.
Em Lát Nạ, Pha Sỉ Vông Sắc, một học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở huyện Bô La Pha, tỉnh Khắp Muộn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nhà nghèo, mẹ mất sớm, nhưng em luôn có ước mơ cháy bỏng là được đến trường.
Biết được hoàn cảnh của em, bộ đội biên phòng.
Tỉnh Quảng Bình đã quan tâm hỗ trợ em đồ dùng học tập và kinh phí để em có điều kiện tới trường học tập.
Cháu học giỏi, rất ngoan, cháu được đến trường như ngày hôm nay cũng là nhờ sự giúp đỡ của các anh bộ đội biên phòng Quảng Bình đã hỗ trợ cho gia đình trong suốt thời gian vừa qua.
Những năm qua, đã có rất nhiều học sinh trên tuyến biên giới các tỉnh nước bạn Lào, Campuchia đón nhận sự giúp đỡ đầy ân tình của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Mỗi món quà cùng sự động viên của các chú bộ đội Việt Nam là động lực.
Tiếp thêm ý chí, nghị lực để các em vươn lên trong học tập.
Phía bạn người ta cũng cảm nhận rất là sâu sắc về cái việc làm có ý nghĩa của bộ đội biên phòng.
Cái thứ hai nữa là cấp ủy Đảng, chính quyền trên các cái huyện rồi xã biên giới.
Người ta cũng cảm nhận, người ta đánh giá rất là cao về những cái việc làm của bộ đội biên phòng đã giúp cho con em khó khăn để được đến trường như các cái bạn coi như là khác.
Và trong đó giúp cho coi như là con em của coi như Campuchia khó khăn để từ đó coi như là xây dựng được cái mối quan hệ.
Đoàn kết hữu nghị hai bên biên giới.
Đồng hành cùng mỗi mảnh đời gian khó nước bạn chính là cách để người lính biên phòng Việt Nam chia bớt với các em những nhọc nhằn trong cuộc sống.
Từ đó tạo tiền đề giúp các em vững bước tới trường, thực hiện ước mơ của bản thân, đồng thời góp phần thắt chặt tình đoàn kết, hữu nghị với nhân dân các nước khu vực biên giới.
Qua 9 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới, huyện Châu Thành là một trong số 15 huyện, thị xã và thành phố của tỉnh Long An.
Hoàn thành các tiêu chí về nông thôn mới và đang đề nghị Trung ương công nhận.
Kết quả này là cả một quá trình phấn đấu vận dụng tốt bài học từ ý Đảng, lòng dân.
Đến với vùng đất Châu Thành hôm nay, không còn cảnh đường xá lầy lội, nhà tranh vách lá, mà thay vào đó là những con đường nhựa và bê tông hóa, nhà tường, xe hơi.
Qua gần 9 năm bắt tay xây dựng nông thôn mới, 290 tuyến đường trên địa bàn các xã của huyện Châu Thành đã được nâng cấp nhựa hóa hoặc bê tông xi măng.
Tổng chiều dài hơn 278 km.
Qua gần 9 năm tổ chức triển khai và thực hiện về cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đó, chúng tôi đã huy động mọi nguồn lực để đầu tư cái kết cấu hạ tầng trên địa bàn của huyện.
Với tổng mức là huy động nó là 1.846 tỷ, mà đặc biệt trong đó đó là nhân dân đóng góp đó là 551 tỷ 8, đạt 30.
Có thể nói rằng là cái sự đóng góp của người dân rất lớn. Tôi có so sánh rằng là chưa có một cái địa phương nào mà nhân dân đóng góp một cái khoản lớn như thế.
Qua gần 9 năm thực hiện, đến nay 12 xã của huyện Châu Thành đã được tỉnh công nhận xã nông thôn mới.
Thu nhập bình quân khu vực nông thôn đạt gần 60 triệu đồng một người một năm, hộ nghèo chỉ còn 1.
Kết quả này minh chứng cho sự nỗ lực, phấn đấu của cả hệ thống chính trị, sự chỉ đạo, hỗ trợ sâu sát.
Của cấp trên và đặc biệt là sự đồng thuận của nhân dân.
Hiện tại huyện Châu Thành đang tập trung nỗ lực để tiến tới huyện nông thôn mới kiểu mẫu.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ Donald Trump chính thức bị luận tội.
Đức khẳng định Trung Quốc không gây sức ép về Huawei.
Thưa quý vị, sáng nay theo giờ Việt Nam, Hạ viện Mỹ đã chính thức thông qua hai điều khoản luận tội Tổng thống Donald Trump là lạm dụng quyền lực và cản trở Quốc hội.
Như vậy, ông Trump, vị tổng thống thứ 45 của Mỹ, đã trở thành tổng thống thứ ba trong lịch sử Mỹ bị luận tội.
Theo điều khoản luận tội trên, Tổng thống Donald Trump bị cáo buộc cản trở cuộc điều tra xung quanh nghi vấn nhà lãnh đạo Mỹ gây sức ép đối với giới lãnh đạo Ukraine.
Nhằm tiến hành điều tra cựu Phó Tổng thống Joe Biden, ứng cử viên Đảng Dân Chủ, đồng thời là đối thủ của ông Trump trong cuộc.
Bầu cử tổng thống 2020.
Trước đó, điều khoản luận tội Tổng thống Trump lạm quyền đã được thông qua với 230 phiếu thuận và 197 phiếu chống.
Phản ứng trước động thái trên, Tổng thống Donald Trump chỉ trích phe Dân Chủ thù hằn, đố kỵ.
Trước khi diễn ra phiên tranh luận về luận tội Tổng thống tại Hạ viện, ông Trump trên tài khoản Twitter đã mô tả việc phe Dân Chủ thúc đẩy tiến trình luận tội ông là hành động tấn công nước Mỹ và Đảng Cộng Hòa.
Tuy nhiên, kể cả khi bị Hạ viện luận tội, Tổng thống Trump vẫn tiếp tục tại nhiệm và chờ xem kết quả bỏ phiếu tại Thượng viện.
Cả hai điều khoản luận tội sẽ tiếp tục được đưa lên Thượng viện bỏ phiếu để xác định xem ông Trump có bị phế truất hay không.
Trong một cuộc khảo sát mới đây, số người ủng hộ Tổng thống Trump đã tăng từ 37% khi ông mới nhậm chức lên 43.
Con số cho thấy sự ủng hộ ngày càng tăng đối với ông Trump, mặc dù quá trình luận tội đang đe dọa nhiệm kỳ tổng thống của ông.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã bác bỏ khả năng hoãn các kế hoạch cải cách hệ thống hưu trí.
Vốn là nguyên nhân của làn sóng đình công và biểu tình trên toàn quốc những ngày qua.
Tuy nhiên, ông bày tỏ mong muốn đạt tiến triển trong các cuộc đàm phán với các tổ chức công đoàn.
Theo một quan chức phủ Tổng thống Pháp, đại diện chính phủ đang đàm phán với các tổ chức công đoàn.
Để nhân viên ngành vận tải tạm ngừng biểu tình trong dịp Giáng sinh.
Thông báo trên được đưa ra trong bối cảnh cuộc đình công của ngành vận tải Pháp.
Nhằm phản đối kế hoạch cải cách chính sách hưu trí của chính phủ đã bước sang ngày thứ 15.
Trong khi đã có hơn 600.000 người tham gia tuần hành trên khắp nước Pháp trong ngày thứ ba.
Của cuộc biểu tình quy mô lớn. Mạng lưới giao thông đã tê liệt và nhiều trường học phải đóng cửa.
Thủ tướng Đức Angela Merkel ngày 18 tháng 12 cho biết bà không nhận thấy bất kỳ sức ép nào từ phía Trung Quốc.
Yêu cầu cho phép tập đoàn viễn thông Huawei của nước này giới thiệu mạng 5G tại Đức.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh xuất hiện những quan ngại cho rằng tập đoàn viễn thông.
Khổng lồ này có thể phục vụ các hoạt động gián điệp.
Khi được hỏi liệu Bắc Kinh có phải đang gây sức ép cho Berlin để phớt lờ những khuyến cáo cấm Huawei.
Tham gia vào phát triển các mạng lưới di động 5G của Đức hay không, Thủ tướng Angela Merkel khẳng định.
Bà không thấy bất kỳ sức ép nào từ nhà chức trách Trung Quốc.
Tôi phản đối việc loại một công ty nào đó tham gia giới thiệu mạng 5G tại Đức.
Nhưng tôi ưu tiên mọi biện pháp có thể để đảm bảo an ninh.
Hiện Đức vẫn không cấm Huawei tham gia phát triển mạng di động thế hệ mới 5G tại nước này.
Bất chấp sự phản đối kịch liệt từ Mỹ và nhiều nước đồng minh khác.
Trong một thông báo mới nhất, Chủ tịch Huawei cho biết công ty đang xúc tiến kế hoạch phát triển.
Các linh kiện riêng của mình tại một khu vực ở châu Âu sau khi tập đoàn công nghệ khổng lồ này.
Bị tác động nặng nề từ các biện pháp trừng phạt của Mỹ.
Cuộc đàm phán về chia sẻ chi phí quốc phòng giữa Mỹ và Hàn Quốc đã kết thúc mà không đạt được kết quả nào.
Tuy nhiên, sau cuộc đàm phán, phía Mỹ tiết lộ sẽ không tập trung vào số tiền 5 tỷ đô la Mỹ mà nước này yêu cầu Seoul đóng góp.
Trưởng đoàn đàm phán của Mỹ James DeHart cho biết con số 5 tỷ đô la không còn là trọng tâm cuộc đàm phán.
Mà đằng sau đó là cuộc đàm phán giữa hai đồng minh thân cận.
Quan chức Mỹ khẳng định hai nước đang thảo luận về một thỏa thuận mà nếu đạt được thì vị trí của hai nước sẽ khác.
Và khoản tài chính đóng góp cũng thay đổi so với những đề xuất ban đầu của Washington.
Ông cũng chỉ ra việc Hàn Quốc mua vũ khí của Mỹ.
Cũng là một yếu tố cân nhắc quan trọng trong đàm phán chia sẻ gánh nặng chi phí duy trì hoạt động của binh sĩ Mỹ tại Hàn Quốc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.